Hôm nay, đoàn làm phim chúng tôi có dịp thăm hộ bà Nguyễn Thị Hai.
Người đã từng gắn bó hơn 30 năm cuộc đời mình với chiếc ghe hàng mua bán trên chợ nổi.
Hôm nay, cũng chiếc ghe hàng ngày nào đã được truyền lại cho con để tiếp nối nghiệp thương hồ.
Đây được xem là tài sản quý giá, cha truyền con nối và cũng là nét văn hóa đặc trưng của vùng sông nước Nam Bộ.
Khoảng chừng 3 năm nay thì mình làm ăn nó cũng hơi khó lắm.
Đi chuyến lời chuyến lỗ vậy chứ nó cũng không có như lúc trước.
Hồi xưa người ta mua bán, người ta trồng rẫy rồi đó, cây trái rồi nó cũng tốt.
Rồi bây giờ sâu đồ này nọ rồi cái nó thành ra thất bát quá, bán luôn nó cũng không có lời nhiêu.
Cô có thể cho con tìm hiểu rõ hơn về cái mặt hàng buôn bán của mình á, là thường là những mặt hàng gì không hả cô?
Hồi xưa.
Thì mình chọn khoai lang, bí gợ, củ sắn.
Rồi bây giờ thì mấy cái đó cũng như là nó bỏ qua rồi giờ mình trở về mình đi dưa hấu không à.
Như mấy con giờ là nó chở dưa hấu không đó.
Rồi tôi nghĩ cũng năm ngoái năm nay như rồi về vườn rồi không có đi bán nữa.
Đi vô rẫy mình mua được 1-20 tấn.
Thì mình cũng đậu đây.
Người lên cũng 5-3 tấn, 2-3 tấn.
Rồi bán lẻ không chừng.
Ai mua gì đâu mình bán. Còn.
Cũng cảm ơn cô đã chia sẻ với bên con những cái thông tin về cái cuộc sống của mình ở trên sông.
Chợ nổi hình thành một cách tự phát tại các khúc sông, ngã sông, tại những miệt vườn trù phú.
Nơi có giá trị giao thông thủy để có thể tỏa đi các địa phương khác một cách thuận lợi nhất.
Nói một cách nào đó thì chợ nổi phản ánh sự phồn thịnh của một vùng đất.
Có thể kể ra các chợ nổi nước.
Tiếng của vùng đất Chín Rồng như chợ nổi Cái Răng, Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Chợ nổi Ngã Bảy Phụng Hiệp Hậu Giang, chợ nổi Ngã Năm Sóc Trăng, chợ nổi Cái Bè Tiền Giang.
Vốn dĩ chợ nổi là nơi họp chợ của giới thương hồ, người mua bán nhỏ trên sông và nông dân thu hoạch sản phẩm từ ruộng vườn đang có nhu cầu bán hàng.
Một số chợ nổi đã hình thành.

từ quận cáy răng thành phố cần thơ xua về hướng nam chừng ba mươi km là đến chợ nổi ngã bảy phụng hiệp thuộc tỉnh khẩu giang
Nam chừng 30 cây số là đến chợ nổi ngã bảy Phụng Hiệp thuộc tỉnh Hậu Giang.
Chợ nổi Ngã Bảy Phụng Hiệp bắt đầu từ 5.
buổi sáng thì bán các loại hàng nông sản tươi đến chiều chợ mua bán hàng tạp quá và các mặt hàng gia dụng thiết yếu
Buổi sáng thì bán các loại hàng nông sản tươi, đến chiều chợ mua bán hàng tạp hóa và các mặt hàng gia dụng thiết yếu.
Chợ nổi này không chỉ đặc biệt về vị trí hình thành tại vị trí.

Đi vào máu thịt của người dân Tây Nam Bộ qua bài vọng cổ Tình Anh Bán Chiếu của cố soạn giả Viễn Châu do đệ nhất danh ca Nam Bộ Út Trà Ôn thể hiện.

1.000 chiếc mỗi ngày, là điểm giao thương đi Cần Thơ, Sóc Trăng, Cà Mau và Kiên Giang.
Cách này không lâu, để giải quyết trở ngại về giao thông thủy, rồi neo đậu nhiều tàu ghe dễ nguy hiểm.
Đã có lúc chợ nổi Ngã Bảy được di dời đến vàm kênh 3000, xã Đại Thành, gọi là chợ nổi 3000.
Giật mình nghĩ lại về chợ nổi Ngã Bảy Phụng Hiệp không còn thì liệu khu thương mại thị xã Ngã Bảy.
Có thành chợ đầu mối nông sản như chợ nổi trên sông vốn dĩ hay không?
Và lo nhất là không còn chợ nổi này thì tính chất thi vị của ngã bảy Phụng Hiệp liệu có còn thu hút du khách?
Đến năm 2006.
Khi Ngã Bảy được nâng lên thị xã, thì chợ nổi.
Được khôi phục tại vị trí cũ nhằm giữ gìn và phát huy tiềm năng phục vụ phát triển du lịch của tỉnh Hậu Giang. Nhưng mình nông dân ở trong vườn mình ra mình nếu chợ nổi này còn thì thuận tiện lắm. Bởi vì ví dụ như chợ nổi thì khuya nó nhóm rồi, cái giờ sáng mình đi làm.
Mở đầu của chợ nổi là vì mục đích kinh tế.
Theo thời gian, chợ nổi không những là điểm hội tụ về giao thương.
Mà đi vào tâm khảm của người dân vùng sông nước miệt vườn để trở thành địa chỉ về văn hóa.
Là điểm đến của chúng ta mỗi khi hành trình về đất phương Nam.
Nơi hội tụ về văn hóa lại trên dòng chảy của sông thì quả là một điều hiếm hoi.
Không cần phải quy hoạch rồi xây dựng nọ kia.
Đúng nghĩa quần chúng sáng tạo ra.
Văn hóa là vậy.
Hiện nay thì thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo quận Cái Răng.
Và quận Cái Răng đã thông qua lãnh đạo của thành phố.
Về đề án bảo tồn và phát huy cái chợ nổi Cái Răng.
Chúng tôi có kế hoạch đầu tư giữ gìn, tôn tạo.
Và đồng thời tạo ra những cái nét mới để mà phục vụ cho khách tham quan du lịch.
Cũng như tạo mọi điều kiện thuận lợi cho đó là bà con thương hồ đến chợ nổi Cái Răng để mua bán.
Định danh, định tính cho đúng giá trị vốn có cho chợ nổi.
Giữa năm 2016, chợ nổi Cái Răng được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Danh hiệu di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Chính những người dân vùng miệt vườn sông nước với cách thức trao đổi hàng hóa riêng có.
Đã tạo nên một đầu mối giao thương hợp lý ngay trên sông nước.
Tạo nên một ấn tượng mạnh mẽ thu hút với bất kỳ ai mỗi khi đến với đất Chín Rồng.

Hay mưa, sớm mai chợ vẫn họp trên sông.
Bữa nào ghe tôi và ghe anh gặp lại nhau.
Chuyện mưu sinh với hàng nông sản khó biết trước lời lỗ thế nào.
Thôi thì đã ra chợ nổi làm dân thương hồ thì ngoài chuyện mưu sinh cũng là cơ hội để kết giao bè bạn, biết đâu lại thêm một cơ hội làm ăn mới.
Chở hàng ra chợ nổi là chuyện của đàn ông, còn việc mua bán chào mời khách lại là tài năng của phụ nữ.
Bởi vậy, người ta bảo rằng phụ nữ ở chợ.

Nhất xứ cũng không sai.
Giao hàng xong, trong lúc phụ nữ đếm tiền, kiểm hàng hoặc lên bờ mua sắm.
Thì cánh đàn ông nhâm nhi tách cà phê, hút thuốc và kết giao cùng các chủ ghe khác.
Chợ nổi sẽ nổi mãi và đặc sắc hơn.
Đó là điều không phải bàn cãi.
Chợ nổi không chỉ là nơi giao thương trên sông mà còn là điểm đến để tham quan, để nghiền ngẫm về một nhịp sống.
Mang hơi thở của người dân sông nước Cửu Long.
Quan tâm phát triển chợ nổi cũng có nghĩa là quan tâm đến lợi ích của cộng đồng dân cư đang hàng ngày lênh đênh trên sông nước.
Họ như những con ong cần mẫn, lặng lẽ đưa mật ngọt từ ruộng vườn, ao cá của châu thổ sông Cửu Long.
Lan tỏa đi khắp mọi miền Tổ quốc, đưa chợ nổi thoát ra khỏi tính chất kinh tế đơn thuần.
Và nâng tầm thành những giá trị văn hóa cho cả vùng đất sông nước miệt vườn Nam Bộ.
Tạm biệt chợ nổi, tạm biệt những con người chân chất, phóng khoáng, trọng nghĩa tình.
Hẹn gặp lại chợ nổi lần nữa và nhiều hơn nữa.